Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Cũng đã có buổi tiếp Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc Trương Đức Giang.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân chào mừng ông Trương Đức Giang, Chủ tịch Nhân đại Trung Quốc đã sang thăm Việt Nam.
Nhấn mạnh Việt Nam rất coi trọng việc phát triển quan hệ hợp tác hữu nghị với Trung Quốc.
Luôn coi đây là sự lựa chọn chiến lược và là ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại của Việt Nam.
Việc duy trì quan hệ Việt Trung phát triển ổn định, lành mạnh, tăng cường giao lưu hợp tác giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước là nhân tố rất quan trọng cho hòa bình, ổn định và phát triển của mỗi nước, khu vực và thế giới.
Đây là nhiệm vụ và mục tiêu chiến lược chung cơ bản để Việt Nam và Trung Quốc phát triển quan hệ song phương.
Đồng chí Trương Đức Giang cảm ơn sự đón tiếp nồng nhiệt của Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cũng như Việt Nam. Đồng chí Trương Đức Giang khẳng định Việt Nam là đối tác quan trọng của Trung Quốc trong nhiều lĩnh vực.
Với tinh thần đó, đồng chí Trương Đức Giang mong muốn hai bên tăng cường tin cậy chính trị, trao đổi kinh nghiệm, kết nối chiến lược phát triển.
Đẩy mạnh hợp tác về kinh tế và trên các lĩnh vực khác, phối hợp làm tốt công tác tuyên truyền, giáo dục nhằm củng cố nền tảng xã hội.
Cho quan hệ hữu nghị và đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Trung Việt không ngừng phát triển tốt đẹp.